Chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày mùng 6 Tết cũng là ngày làm việc đầu tiên của năm mới Tân Sửu sẽ là những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Bản tin sáng.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là không có ca mắc mới COVID-19 trong sáng nay, gần 146.000 người cách ly chống dịch. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 145.925 người. Về tình hình điều trị thì theo báo
Của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 1.573 bệnh nhân. Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước thì hiện có bệnh nhân số 1536 đang điều trị tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng là bệnh nhân nặng nhất. Bệnh nhân này tuổi cao, có tiền sử tăng huyết áp và đái tháo đường đã nhiều năm nay. Để bảo đảm an toàn trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì một số địa phương đã triển khai các biện pháp mạnh như là yêu cầu khai báo y tế, xét nghiệm tất cả những người từ vùng dịch đến.
Cụ thể tại tỉnh Quảng Ninh, địa phương này thống nhất chủ trương tất cả người dân từ các địa phương có dịch vào tỉnh sẽ được bố trí cách ly y tế 14 ngày có thu phí tại các cơ sở cách ly tập trung.
Còn đối với người dân từ địa phương không có dịch vào Quảng Ninh phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Trong ngày 16 tháng 2, tất cả cơ quan đơn vị trong tỉnh làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Quảng Ninh cũng triển khai xét nghiệm toàn dân đối với các địa bàn trọng điểm và xét nghiệm trên diện rộng đối với một số địa phương có nguy cơ.
Còn tại Hà Nội, nhằm phòng chống dịch COVID-19, thành phố Hà Nội yêu cầu người dân từ các địa phương trở lại thành phố phải khai báo y tế.
Trường hợp nào trốn khai báo làm lây lan dịch bệnh sẽ bị xử phạt ở mức cao nhất là 200 triệu đồng và có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, những người từ các vùng dịch trong nước đến thành phố Hồ Chí Minh trong vòng 14 ngày đều phải thực hiện khai báo y tế trực tiếp cho cơ quan chức năng.
Những hành khách khai báo đến từ vùng dịch sẽ được tổ chức làm tờ khai trên máy bay, tàu xe hoặc ngay khu vực xuống sân bay, nhà ga, bến xe.
Trung tâm y tế quận huyện được phân công thực hiện sàng lọc và chỉ định các hình thức cách ly hoặc giám sát y tế đối với từng cá nhân dựa trên tờ khai y tế.
Tối qua, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp.
Hồ Chí Minh HCDC đã thông báo gỡ bỏ thêm 9 điểm phong tỏa liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Như vậy, tính đến ngày 17 tháng 2, thành phố chỉ còn 12 điểm phong tỏa và hiện không có điểm phong tỏa mới.
Lý giải về việc gỡ phong tỏa thêm 9 địa điểm nói trên, HCDC cho biết thành phố đã thực hiện xét nghiệm cho 1.570 trường hợp F1, 1.376 trường hợp F2.
64 mẫu tại các địa điểm liên quan đến dịch bệnh COVID-19 và tất cả đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Đây là cơ sở cho thành phố gỡ bỏ phong tỏa các địa điểm không còn nguy cơ và tiến hành cách ly tập trung toàn bộ nhóm nguy cơ cao nhất.
Và cũng là bước đầu khẳng định thành phố đã cơ bản kiểm soát được chuỗi lây nhiễm sau 6 ngày liên tiếp không phát hiện ca bệnh mới.
Dù vậy, HCDC nhận định thành phố sẽ không chủ quan vì sau Tết Nguyên đán thì thành phố sẽ tiếp tục tiếp nhận nhiều người từ các tỉnh thành trong cả nước.
Để tiếp tục làm việc học tập, dẫn đến không tránh khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ các tỉnh thành khác.
Trong khi đó, tại tỉnh Hải Dương, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát trên diện rộng trong phạm vi toàn tỉnh và lây nhiễm sang các tỉnh thành phố khác là rất lớn.
Đặc biệt là khi mà số lượng ca nhiễm liên quan đến công nhân làm việc tại các khu công nghiệp không ngừng tăng lên.
Trước tình hình đó, công an tỉnh Hải Dương đã chủ động tăng cường hơn nữa các biện pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh tại các khu và cụm công nghiệp.
Ngay khi xuất hiện những ca bệnh đầu tiên là công nhân làm việc tại các công ty doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành các biện pháp kiểm tra, đánh giá thực trạng.
Việc chấp hành triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong nhà máy, phân xưởng, cơ sở kinh doanh dựa trên các tiêu chí theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Qua đó kịp thời phát hiện sơ hở thiếu sót trong công tác phòng chống dịch để tham mưu hướng dẫn cho lãnh đạo các cơ quan doanh nghiệp.
Có phương án khắc phục nhanh chóng, hiệu quả, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh tại địa bàn và ra ngoài cộng đồng.
Tổ chức các cái tổ công tác phối hợp với cả ban quản lý khu công nghiệp của tỉnh kiểm tra rồi là hướng dẫn các cái doanh nghiệp ở trên địa bàn.
Làm việc trong các cái khu công nghiệp, cụm công nghiệp, rồi các cái doanh nghiệp mà có đông người lao động để tiến hành các biện pháp mà đảm bảo an toàn trong sản xuất.
Để góp phần mà thực hiện thắng lợi cái mục.
Tiêu kép, tức là vừa phòng chống dịch thành công và vừa đảm bảo việc phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn của tỉnh.
Đối với những địa bàn có công nhân nhiễm, nghi nhiễm, Công an tỉnh Hải Dương chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trong kiểm tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, trao đổi thông tin hoặc tiến hành khảo sát địa bàn, thành lập chốt kiểm dịch nếu thấy cần thiết.
Hiện tại, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đang đẩy nhanh công tác giả soát, nắm tình hình người lao động tại các khu vực có dịch.
Đã về quê hoặc ở lại địa phương, doanh nghiệp trong và sau kỳ nghỉ Tết.
Các vấn đề liên quan đến khai báo tạm trú, giấy phép lao động, cách ly y tế của người nước ngoài làm việc tại doanh nghiệp.

Và lệnh bắt tạm giam đối với Trình Văn Trường. Các đối tượng khác đang được lực lượng công an tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong 6 ngày nghỉ Tết Tân Sửu, số ca cấp cứu do các vụ ẩu đả tăng lên.
Còn số ca cấp cứu do tai nạn pháo nổ lại giảm hơn so với Tết Canh Tý 2020.
Theo báo cáo từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trong 6 ngày nghỉ Tết Tân Sửu năm nay.
Các bệnh viện trên cả nước đã tiếp nhận 4.001 ca cấp cứu do đánh nhau, 8 trường hợp tử vong.
Các cơ sở khám chữa bệnh đã thực hiện khám và cấp cứu cho 285.309 lượt bệnh nhân.
Tăng 14% so với cùng kỳ Tết Canh Tý.
Cụ thể, về tai nạn giao thông, trong 6 ngày nghỉ Tết, các cơ sở y tế đã khám và cấp cứu cho 29.650 trường hợp liên quan.
Giảm 2,8% so với cùng kỳ Tết Canh Tý.
Tuy nhiên, trong đó có 12.401 trường hợp phải nhập viện điều trị.
Chiếm 41,8% tổng số ca khám và cấp cứu liên quan, tăng.

Có 163 trường hợp tử vong do tai nạn giao thông, nhiều hơn 23 ca so với cùng kỳ Tết Canh Tý.